Đồng chí Nguyễn Xuân Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Chủ trì hội nghị trực tuyến với 13 tỉnh từ Nghệ An đến Bình Thuận.
Về công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Theo báo cáo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Áp thấp nhiệt đới đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Đến 17 giờ ngày 12 tháng 9, áp thấp nhiệt đới cách bờ biển Quảng Nam đến Bình Định 160 km.
Dự báo sau 6 tiếng tiếp theo, áp thấp nhiệt đới sẽ mạnh lên thành bão.
Và khi vào đến bờ sẽ có cường độ bão là cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, có kèm theo mưa rông.
Ba tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi dự kiến sẽ là tâm bão đổ bộ vào.
Phạm vi vùng ảnh hưởng của bão khá rộng, từ Quảng Bình đến Bình Định.
Hiện nay công tác thông báo và kêu gọi tàu thuyền về nơi trú tránh an toàn.
Đang được Bộ đội Biên phòng phối hợp với các địa phương triển khai.
Đến 17 giờ chiều ngày 12 tháng 9 đã có 32.028 trên 41.237 tàu thuyền.
Đã nhận được thông báo và di chuyển về nơi trú tránh an toàn.
Số tàu thuyền còn lại, bộ đội biên phòng đang tiếp tục nỗ lực thông báo.
Và hướng dẫn để di chuyển về nơi trú tránh an toàn trong đêm nay.
Đến chiều ngày 12 tháng 9, tại các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Đà Nẵng.
Đã bắt đầu có mưa xuất hiện.
Công tác ứng phó với bão cũng được các địa phương từ Nghệ An đến Bình Định tích cực triển khai.
Trước diễn biến nhanh và khó lường.
Của áp thấp nhiệt đới, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Nghệ An đến Bình Định, tập trung thông báo cho các chủ phương tiện.
Đang hoạt động trên biển biết vị trí và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động phòng tránh hoặc di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Căn cứ vào diễn biến của tình hình mưa lũ, chủ động cấm tàu thuyền ra khơi.
Và cho học sinh nghỉ học để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để thông tin cảnh báo kịp thời.